Bất chấp cảnh báo từ trước về việc thừa quy hoạch hồ tiêu và không còn chỗ để bán.
Người nông dân vẫn mở rộng diện tích trồng loại cây này.
Và bây giờ chúng ta lại phải nhắc đến hai chữ giải cứu.
Trên trang 4 báo Công an Nhân dân, tác giả đề cập đến việc.
Mặc dù giá hồ tiêu đã xuống thấp, song người nông dân vẫn liên tục mở rộng diện tích sản xuất.
Trong đó, Đắk Lắk là địa phương có diện tích trồng mới nhiều nhất lên tới hơn 5.500 ha.
Qua đó có thể thấy được tầm quan trọng của việc quy hoạch sản xuất và bao tiêu sản phẩm.
Để bà con đỡ phải rơi vào cảnh lao đao.
Cũng trên báo Công an Nhân dân số ra sáng ngày hôm nay.
Có bài viết làm rõ thực hư thông tin rằng người hiến mô hiến tạng phải tự trả chi phí xét nghiệm.
Trao đổi với báo Công an Nhân dân, Phó Giám đốc Trung tâm Điều phối tạng khẳng định.
Đây là thông tin không chính xác, thậm chí là ác ý của một cá nhân, một tổ chức nào đó.
Chi phí khám chữa bệnh giai đoạn đầu của người hiến tạng được bệnh viện hỗ trợ hoàn toàn.
Nếu có chi phí phát sinh khác thì sẽ.
Những tin tức giao thông đáng chú ý sẽ tiếp tục chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay.
Thưa quý vị, mới đây một đối tượng người nước ngoài có quốc tịch Thụy Điển.
Đã có biểu hiện bất thường, xông vào trụ sở của công ty quản lý bay miền Nam.
Thuộc Tổng công ty Quản lý bay Việt Nam có trụ sở tại thành phố Hồ Chí Minh.
Lực lượng kiểm soát an ninh hàng không của công ty quản lý bay miền Nam.
Đã phát hiện kịp thời và khống chế được đối tượng.
Tuy nhiên, đối tượng đã chống trả và tiếp tục xông vào khu vực văn phòng của công ty quản lý bay miền Nam.
Và sau khi khống chế được đối tượng, lực lượng kiểm soát an ninh hàng không đã phối hợp.
Và bàn giao cho công an quận Tân Bình để xử lý theo quy định của pháp luật.
Chiều ngày 20 tháng 3, ông Trương Quang Nghĩa, Bí thư Thành ủy Đà Nẵng.
Kiểm tra chỉ đạo xử lý tình trạng ngập nước tại hầm chui nút giao thông Nguyễn Tri Phương, Điện Biên Phủ.
Theo Ban Quản lý các dự án cơ sở hạ tầng ưu tiên thành phố Đà Nẵng.
Chủ đầu tư công trình, tình trạng ngập nước là do nước thấm từ hố thu.
Bởi áp lực mạch nước ngầm. Đơn vị thi công chống thấm công trình này.
Sẽ tập kết vật liệu, nhân công, tập trung xử lý.
Sau một đêm sẽ xử lý hoàn tất việc tình trạng ngập nước.
Ông Trương Quang Nghĩa, Bí thư Thành ủy Đà Nẵng yêu cầu ban quản lý dự án.
Tập trung xử lý và thông tin lại cho dư luận xã hội về giải pháp tình trạng xây dựng công trình.
Đồng thời yêu cầu phải xử lý sớm, không thể chi tiền bơm nước hàng ngày gây lãng phí.
Thưa quý vị và các bạn, tại Hà Nội thì có rất nhiều tuyến phố cấm dừng, cấm đỗ.
Đặc biệt là tại các nơi cơ quan công sở, các cổng cửa ra vào.
Thế nhưng dù có biển cấm nhưng tình trạng này vẫn diễn ra một cách tràn lan.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên An ninh ngày mới.
Tuyến phố Liễu Giai, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Dù có biển cấm dừng đỗ nhưng nhiều phương tiện vẫn bất chấp đỗ thành hàng dài như thế này.
Và đây cũng là tình cảnh tương tự tại phố Đào Tấn.
Bác có tí việc với cái chú lái xe kia, bác vừa dừng bác xuống bác hỏi chú một tí.
Bác phải dừng đấy, bác đang hỏi chú tí việc thôi.
Chứ bác cũng không phải là dừng để đỗ đây bắt khách.
Còn theo người lái taxi này, sảnh tòa nhà thì bảo vệ đuổi không cho đỗ.
Vỉa hè cấm, vậy chỉ còn lòng đường là nơi duy nhất có thể đỗ tạm thời để đón khách.
Và với những vi phạm như thế này, lực lượng chức năng sẽ kiên quyết xử lý.
Khi chúng tôi xử lý thì tất cả các đồng chí là lái xe thì đều biết là vi phạm và chấp hành nghiêm chỉnh.
Nhưng khi mà cảnh sát mà di chuyển sang một vị trí khác thì về nhu cầu người ta vẫn phải.
Đón khách rồi trả khách rồi vẫn phải.
Tranh thủ những lúc mà vắng bóng lực lượng chức năng.
Người ta vẫn phải tranh thủ để đón khách trả khách.
Nó gây ra những cái.
Vâng, xin cảm ơn biên tập viên Đào Duy và các đồng nghiệp của chúng tôi.
Đã chuyển tới quý vị khán giả những thông tin cập nhật đến từ phương Nam.
Thưa quý vị, đến đây thì chương trình An ninh ngày mới cũng xin được kết thúc.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ xin kính chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong chương trình An ninh ngày mới vào khung giờ này ngày mai.